Du lịch. Từ rất sớm, người dân đã di chuyển về các địa điểm để thưởng thức màn pháo hoa đẹp mắt.
Trên bầu trời, lực lượng công an đã tăng cường quân số ứng trực để phân luồng điều tiết giao thông.
Và đảm bảo an ninh trật tự cho người dân. Sau đây là ghi nhận nhanh của phóng viên chúng tôi.
Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Trước giờ diễn ra lễ bắn pháo hoa, mặc dù trời mưa to nhưng hàng nghìn.
Người dân vẫn không ngại mặc áo mưa, che ô, ngồi dưới vỉa hè, lòng đường, chờ đến thời khắc.
Chiêm ngưỡng những màn pháo hoa rực rỡ.
Để tạo cho người dân, du khách có không khí lễ hội pháo hoa an toàn vui vẻ, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa.
Điểm bắn pháo hoa đã được lực lượng công an triển khai từ rất sớm. Đúng 21 giờ, các điểm bắn pháo hoa tại Hà Nội đã rực sáng.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, cả thành phố rực rỡ trong ánh đèn và sự nô nức của người dân cùng du khách tham gia thưởng ngoạn.
Đại tiệc pháo hoa chào mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ngay từ chiều, mọi tuyến đường đổ về khu vực trung tâm thành phố.
Khu vực xem pháo hoa ở hai bên bờ sông Hàn đã trở nên đông đúc hơn ngày thường.
Năm nay, du khách và người dân được chiêm ngưỡng màn trình diễn pháo hoa do Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng thực hiện.
Với thời gian kéo dài trong vòng 15 phút, 200 quả pháo hoa đủ sắc màu đã được bắn lên bầu trời.
Không chỉ có vậy, cũng trong tối ngày hôm qua, thành phố cũng đã tổ chức nhiều chương trình văn hóa, văn nghệ đặc sắc.
Như âm nhạc đường phố trên tuyến đường Bạch Đằng dọc theo bờ sông Hàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình pháo hoa nghệ thuật chào mừng 70 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Được tổ chức tại hai địa điểm là hầm vượt sông Sài Gòn và công viên văn hóa Đầm Sen.
Tuy nhiên, do tại hầm vượt sông Sài Gòn là địa điểm trình diễn pháo hoa tầm cao.
Nên người dân thành phố đổ về đây nhiều hơn.
Để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông, nhiều tuyến đường quanh khu vực này đã cấm các phương tiện lưu thông từ 20 giờ.
Các lực lượng chức năng cũng đã được tăng cường để điều tiết giao thông, phân luồng, hướng dẫn vị trí đậu xe.
Và đảm bảo an ninh trật tự cho người dân đến xem pháo hoa.
Sự chờ đợi của người dân vỡ òa trong niềm vui và tiếng cười khi những màn pháo hoa rực rỡ được bắn lên bầu trời.
Niềm hạnh phúc đã rạng ngời trên khuôn mặt mỗi công dân, từ trẻ thơ, thành thiếu niên đến những người già đang có mặt tại nơi này.
Cái 70 năm này đối với.
Bất kỳ một người dân nào cả đều cảm thấy tự hào về lịch sử mình đã từng có.
Ai cũng muốn rằng là có thể cố gắng góp phần làm phát triển đất nước nhiều hơn.
Đối với em là một sinh viên đại học thì em cảm thấy là đất nước đang phát triển thì sẽ có nhiều cơ hội.
Để cho em có thể giao lưu phát triển với bạn bè quốc tế hơn.
Những màn pháo hoa rực rỡ tỏa sáng trên bầu trời Hà Nội, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã làm náo nức lòng người, càng nhân lên niềm tự hào trước sự đổi mới của đất nước.
Sau 70 năm.
Cũng nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, nhiều hoạt động thiện nguyện đã được diễn ra tại các địa phương trên cả nước.
Phụ nữ Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức về nguồn thăm và tặng quà cho các hộ gia đình.
Học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại ấp Mỹ 1, xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Tại nơi đến, đoàn đã thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho 10 hộ gia đình, học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Với tổng số tiền hỗ trợ là 20 triệu đồng.
Và 500 quyển tập.
Cùng thời gian này, tại ấp Giáp Nước, xã Vĩnh Trạch, phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Hội Phụ nữ Phòng Công tác Chính trị Công an tỉnh đến thăm và tặng trên 3 tấn gạo cho các hộ nghèo.
Trung tâm Công tác Xã hội Trẻ Em Phú Yên thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Yên.
Vừa phối hợp với các nhà hảo tâm đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
600 xuất quà cho trẻ em nghèo ở huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đoàn cũng tổ chức giao lưu sinh hoạt cho các em thiếu nhi ở các trường tiểu học.
Trên địa bàn xã Sơn Phước, Sơn Hội, Cà Lúi, Phước Tân, Sơn Long, Sơn Định, Sơn Xuân.
Và trao tặng mỗi trường học hàng chục suất quà gồm vở, cặp sách, các dụng cụ học tập và sữa.
Mỗi suất trị giá gần 200.000 đồng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tổng giá trị 600 xuất quà hơn 100 triệu đồng do các thanh niên thiện nguyện.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh vận động quyên góp, các tổ chức từ thiện, các nhà hảo tâm.
Ở thành phố Hồ Chí Minh gửi tặng.
Để năm học mới 2015-2016 đảm bảo điều kiện phục vụ tốt cho công tác dạy và học.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã có những bước chuẩn bị khá chu đáo.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị cho các trường học trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa vào sử dụng hơn 1.500 phòng học mới.
Cũng như các trang thiết bị, phương tiện giảng dạy tại các trường cũng được đầu tư.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các thầy cô cũng như các em học sinh.
Tổng kinh phí sửa chữa cơ sở vật chất, mua sắm trang thiết bị phục vụ năm học mới.
Tại 24 quận huyện lên đến hơn 300 tỷ đồng.
Bên cạnh các công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Còn hướng dẫn các nhà trường chủ động xây dựng kế hoạch thực hiện nhiệm vụ năm học mới.
Dựa trên điều kiện thực tế của đơn vị.
Trong đó, dự kiến được số lớp, số giáo viên, dự kiến phân công cán bộ giáo viên.
Tham gia giảng dạy để sẵn sàng cho năm học mới.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, đến thời điểm này, thầy và trò các nhà trường trên địa bàn thành phố.
Đã sẵn sàng bước vào năm học mới với mục tiêu nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo toàn diện.
nhằm đáp ứng nhu cầu về cơ sở vật chất phục vụ cho năm học mới hai nghìn mười hai nghìn mười tám
Ngành giáo dục và các địa phương trên địa bàn của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tích cực đẩy nhanh tiến độ hoàn thành việc xây dựng mới.
Và sửa chữa hệ thống phòng học, phòng chức năng và các công trình phụ trợ.
Tất cả đã sẵn sàng cho năm học mới với con số 80% trường học được tầng hóa.
Bước vào năm học mới, cô giáo và các cháu trường mầm non thị trấn Phong Điền hết sức phấn khởi.
Khi mà 4 phòng học nhà hai tầng với kinh phí 2,4 tỷ đồng đang được khẩn trương đẩy nhanh các công đoạn cuối.
Ngoài ra, trường còn được Ủy ban thị trấn và ngành giáo dục hỗ trợ xây dựng phòng chức năng.
Cùng hệ thống thiết bị đồ chơi trong và ngoài trời.
Trước thềm năm học mới.
Nhà trường cũng rất phấn khởi là được cấp trên đầu tư cho trường 4 phòng xây dựng kiên cố.
Đạt chuẩn theo quy định để hướng tới là xây dựng trường chuẩn quốc gia.
Ngành giáo dục đào tạo huyện Phong Điền trong những năm qua đã quan tâm rất lớn.
Đến công tác xây dựng cơ sở vật chất trường học.
Nâng cấp tất cả các cái đơn vị trước đây là tranh tre nứa lá thì bây giờ không còn nữa.
Bên cạnh việc chú trọng nâng cao chất lượng giáo dục.
Vấn đề hoàn thiện cơ sở vật chất luôn được tỉnh.
Và ngành giáo dục Thừa Thiên Huế quan tâm đầu tư.
Trung bình mỗi năm ngành giáo dục đào tạo được đầu tư hơn 150 tỷ đồng.
Để tu sửa và xây mới phòng học, các công trình phụ trợ, phòng học chức năng.
Riêng trong năm học mới 2015-2016, có 175 phòng học được xây mới.
Tám phòng học được sửa chữa với tổng kinh phí là 215 tỷ đồng.
Ngoài ra, Thừa Thiên Huế đã cấp 27 tỷ đồng mua sắm thiết bị.
Phục vụ chương trình phổ cấp mầm non cho trẻ 5 tuổi.
Đây là một nỗ lực khá lớn của địa phương.
Đưa tỷ lệ trường học kiên cố hóa và tầng hóa trên toàn tỉnh.
Cho đến thời điểm hiện tại đã đạt 80%, nhiều địa phương đạt 100%.
Để cho cái năm học mới tiến hành một cách thuận lợi thì.
Chúng tôi được biết là các cái ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố.
Đã gấp rút để hoàn thành các cái công trình xây dựng của mình.
Và bên cạnh đó là mua sắm các cái trang thiết bị bàn ghế để.
Bổ sung cho các lớp học, các cái chương trình dự án mà có cấp các cái trang thiết bị.
Về máy móc thiết bị thì cũng khẩn trương để đưa về các nhà trường.
Mục đích trọng tâm được tỉnh Thừa Thiên Huế và ngành giáo dục đề ra.
Là tiếp tục huy động mọi nguồn lực để từng bước kiên cố.
Và tầng hóa 20% số phòng học bán kiên cố còn lại trong thời gian ngắn nhất.
Được biết, hiện Thừa Thiên Huế có 146 trường đạt chuẩn quốc gia.
Trên các bậc học, chiếm tỷ lệ hơn 41.
Riêng đối với bậc tiểu học, tỷ lệ trường đạt chuẩn là trên 60%.
60%.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với các lực lượng hải quan, bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 31 tháng 8, tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng.
Bất ngờ kiểm tra hai thanh niên đang nhận hàng từ xe khách Mỹ Khánh.
Chạy tuyến Đồng Hới Quảng Bình đến Viên Chăn Lào.
Gồm Nguyễn Văn Lợi sinh năm 2000 và Nguyễn Ngọc Thự sinh năm 1998.
Đều trú ở xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện trong túi hàng cất giấu hai gói thuốc tân dược.
Gồm 145 viên được giấu kín bên trong hai chiếc loa vi tính hết sức tinh vi.
Đầu tranh bước đầu, hai đối tượng này khai nhận số hàng này được Nguyễn Thành Đạt.
Ở xã Quang Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình nhờ nhận giúp.
Tiến hành truy xét triệu tập Nguyễn Thành Đạt và đấu tranh.
Đạt đã khai nhận số 145 viên nén trên đều là ma túy hồng phiến.
Do dì ruột là Nguyễn Thị Nhài, hiện trú tại Lào, gửi từ Viêng Chăn Lào về cho Đạt.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Vào ngày 1 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu đã tiến hành tiêu hủy tang vật vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực văn hóa thông tin do cơ quan chức năng của thành phố Vũng Tàu phát hiện thu giữ trên địa bàn.
Trong số các tăng vật bị cơ quan chức năng đưa ra tiêu hủy trong đợt này.
Có 20 máy trò chơi điện tử bắn cá bị cơ quan chức năng của thành phố Vũng Tàu xử phạt hành chính.
Và thu giữ trong 6 tháng đầu năm nay.
Được biết mỗi chiếc máy như thế này có trị giá từ 50 đến 100 triệu đồng.
Thời gian qua, cơ quan chức năng đã tăng cường kiểm soát hoạt động đánh bạc.
Núp bóng các trò chơi điện tử, đồng thời thu giữ nhiều phương tiện vi phạm xử lý trước pháp luật.
Tuy nhiên, do đây là loại hình kinh doanh mang lại nhiều lợi nhuận.
Nên các cơ quan, cơ sở kinh doanh vẫn lén lút hoạt động.
Lượng tiền giả thu giữ trong 6 tháng đầu năm 2015 qua hệ thống ngân hàng kho bạc nhà nước.
Tăng 9,45% so với cùng kỳ của năm trước.
Điều đáng lo ngại ở đây là các đối tượng không chỉ lưu hành các loại tiền polymer giả.
Mà còn sử dụng đô la giả với thủ đoạn ngày càng tinh vi và phức tạp.
Nếu chỉ bằng mắt thường thì khó có thể nhận biết được. Phóng sự sau được thực hiện tại tỉnh Đồng Tháp.
Với thủ đoạn nhằm đến các quán nhậu, quán karaoke, khi gọi tính tiền.
Các đối tượng viện cớ không có tiền Việt Nam nên thanh toán bằng đô la Mỹ.
Và nhận tiền trả lại bằng Việt Nam đồng.
Ngoài ra, các đối tượng còn tìm cách đổi tiền từ các cá nhân khác nhau với mệnh giá thấp hơn thị trường.
Trong một thời gian ngắn, hai đối tượng đã lưu hành 9 tờ tiền mệnh giá 100.
Đô la Mỹ giả.
Đó là hành vi của hai đối tượng Nguyễn Thành Trí và Hồ Trinh Luy.
Vừa bị cơ quan công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố về hành vi lưu hành tiền giả.
Ở tỉnh Đồng Tháp, mặc dù tội phạm lưu hành tiền giả tuy chưa diễn biến phức tạp.
So với các thành phố lớn trong cả nước, nhưng cũng ít nhiều ảnh hưởng đến đời sống xã hội.
Đa số các đối tượng bị phát hiện là lưu hành tiền Việt Nam giả.
Tuy nhiên, gần đây lại xuất hiện tiền đô la Mỹ giả.
Điều này khiến cho công tác phát hiện, đấu tranh với các tội phạm lưu hành tiền giả.
gặp rất nhiều khó khăn bởi ít người nhận biết được loại ngoại tệ này. Và nâng cao cảnh giác đối với những cái đối tượng lạ từ địa phương khác đến nhưng mà lại sử dụng tiền với mệnh giá cao và mua hàng hóa trị giá thấp. Nếu mà có nghi ngờ là đối tượng sử dụng.
Tiền giả thì phải tìm cách trì hoãn để nhanh chóng báo cho cơ quan công an gần nhất để truy bắt tội phạm. Không gì là sợ mất tiền mà để cho đối tượng là đổi lại tiền khác hoặc là tìm cách lưu hành nơi khác, là vô tình đã tạo điều kiện cho đối tượng trốn tránh pháp luật. Tiền giả ngày càng được sản xuất tinh vi, khó nhận biết và thủ đoạn của tội phạm về tiền giả.
Cũng không ngừng biến chuyển.
Vì vậy, để công tác đấu tranh với tội phạm này đạt hiệu quả.
Mọi người cần đề cao cảnh giác với những thủ đoạn vừa nêu.
Tại cảng cá thuộc địa phận thôn Hòa Phú, xã Hòa Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đội đặc nhiệm phòng chống.
Đội đặc nhiệm phòng phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với đồn biên phòng Đa Lộc đã bắt quả tang đối tượng Bùi Văn Hùng.
Sinh năm 1967, chú xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Có hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Tăng vật thu giữ gồm 30 thỏi thuốc nổ công nghiệp có trọng lượng 7 kg.
Mươi kíp nổ, một điện thoại di động, một xe máy và 4.115.000 đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Bùi Văn Hùng khai nhận vào ngày 1 tháng 9.
Bùi Văn Hùng điều khiển xe mô tô đưa hải sản lên bán tại chợ Đò Lèn.
Thuộc huyện Hà Trung, Thanh Hóa.
Khi quay về thì có một người đàn ông khoảng 30 tuổi không biết tên.
Nhờ Hùng chuyển hộ xuống cảng cá Ngư Lộc số vật liệu nổ trên.
Và sẽ trả công cho Hùng 300.000 đồng.
Nhưng khi vận chuyển đến khu vực cảng cá Ngư Lộc thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ.
Đồn biên phòng Đa Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi.
Chuyển trái phép vật liệu nổ đối với Bùi Văn Hùng. Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tỉnh Hà Tĩnh.
vừa kiểm tra xe ô tô mang bình kiểm soát tám mươi một b sáu trăm sáu mươi ba
một b sáu trăm sáu mươi ba phát hiện bắt giữ trên 1.000 mét vải, gần 400 lọ thuốc.
Thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A.
Tại km 558 300 thuộc địa bàn xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Việt Hưng chạy tuyến Gia Lai Hà Nội do Mạc Thanh Viên.
Chú tỉnh Gia Lai điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 4.
Thị xã Kỳ Anh tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 5 bao tải đựng vải.
Với số lượng hơn 1.000 mét vải, gần 200 bộ quần áo.
Thùng cắt tông bên trong đựng gần 400 lọ thực phẩm chức năng.
Được biết đây là loại thực phẩm chức năng dùng để tăng cân cho người.
Tất cả số hàng trên đều không có giấy tờ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ toàn bộ số hàng nói trên.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm qua mùng 2 tháng 9, Trung tâm Cứu hộ Cứu nạn Hàng hải khu vực 2.
Phối hợp với Trung tâm Cấp cứu Y tế tp Đà Nẵng đã cứu nạn thành công.
Ngư dân Võ Văn Tạo khi đang đánh bắt trên biển.
Nạn nhân là anh Võ Văn Tạo sinh năm 1964, đi trên tàu cá mang số hiệu QNG.
Ts bị đau bụng trái và hông trái do sỏi gây tắc đường tiết niệu.
Nhận thấy đây là trường hợp cấp cứu đặc biệt nguy hiểm.
Trung tâm Cứu hộ Cứu nạn Hàng hải khu vực 2 đã yêu cầu tàu cá QNG 27218 TS.
Nhanh chóng quay về bờ.
Bên cạnh đó, cử tàu cứu hộ SAT 274 cùng bác sĩ ra kịp thời ứng cứu.
Đến 17 giờ chiều cùng ngày, ngay sau khi về đất liền.
Nạn nhân đã được đưa vào viện để cứu chữa.
Hai trận lũ lớn vừa xảy ra đã cuốn trôi và làm hư hỏng 4 trên 6 cây cầu qua suối Nậm Pe.
Thuộc địa bàn xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Làm cho việc đi lại của người dân nơi đây gặp nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, công tác khắc phục hậu quả mưa lũ, triển khai làm cầu tạm qua suối.
Đang tích cực được thực hiện.
Cầu bê tông Bản Ló, Thanh Bình qua suối Nậm Pe trên địa bàn đội 6 xã Thanh Luông, huyện Điện Biên.
Sau một trận mưa lớn đã bị nước lũ làm sập hoàn toàn.
Ngay sau khi nước lũ rút, chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng tại chỗ.
Tiến hành khơi thông dòng chảy nhằm giảm thiểu những thiệt hại về tài sản, nhà cửa của nhân dân.

Ủy ban nhân dân huyện Điện Biên sẽ bố trí kinh phí mua rọ thép, đá hộc và phương tiện cơ giới vận chuyển thi công.
Còn người dân tham gia ngày công khẩn trương làm cầu tạm.

Được sự giúp đỡ của các cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 741, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Đến nay, người dân thôn Thanh Đông, xã Thanh Luông đã cơ bản hoàn thành việc đặt dọ thép.
Đá hộc và gia cố mép kè đầu cầu qua suối.
Nếu thời tiết thuận lợi, nước suối được lưu thông ổn định, dự kiến đến ngày 5 tháng 9 tới.
Cây cầu tạm qua suối Nậm Pe sẽ hoàn thành để người dân và các học sinh đi lại qua suối an toàn.
Hiện nay bà con nhân dân thôn Thanh Đông đang cùng với đơn vị Trung đoàn 741.
Tập trung thi công hai mố cầu tạm để bắc một cây cầu để cho bà.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số bài báo đáng chú ý.
Một thông tin đáng quan tâm dành cho những người muốn sở hữu một chiếc ô tô.
Mới đây, nội dung giảm thuế để khuyến khích người dân mua ô tô loại nhỏ.
Là một trong những nội dung được chú ý tại dự thảo sửa đổi bổ sung luật thuế tiêu thụ đặc biệt.
Vừa được Bộ Tài chính, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức lấy ý kiến.
Thông tin đăng tải trên tờ An ninh Thủ đô số ra sáng ngày hôm nay.
Đại diện vụ chính sách thuế Bộ Tài chính cho biết thuế tiêu thụ đặc biệt sẽ được sửa đổi điều chỉnh.
Theo hướng giảm thuế đối với các dòng xe có dung tích xy lanh.
Từ 2.000 phân khối trở xuống, tăng thuế đối với các dòng xe có dung tích xi lanh từ 2.000 phân khối trở lên.
Đồng thời giảm mức thuế suất đối với các dòng xe chở từ 10 đến dưới 16 chỗ.
Từ 16 đến dưới 24 chỗ và điều chỉnh thuế suất đối với xe vừa chở người vừa chở hàng.
Ông Phạm Đình Thi, Vụ trưởng Vụ Chính sách Thuế Bộ Tài chính cho biết việc giảm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Với xe có dung tích nhỏ, tăng thuế đối với xe có dung tích lớn sẽ tạo điều kiện.
Để người dân có thu nhập trung bình cũng có thể mua xe, từ đó ngành công nghiệp ô tô trong nước sẽ phát triển.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, giá bán xe ô tô năm 2014 nếu áp dụng mức thuế suất thuế tiêu thụ đặc biệt.
Như trong dự thảo, thu ngân sách nhà nước từ thuế tiêu thụ đặc biệt sẽ giảm khoảng 1.200 tỷ đồng một năm.
Người vùng cao hay dùng từ đứt bữa với hộ nghèo.
Khi nói về cái đói giáp hạt, vào năm học 2015-2016, 100.000 học sinh hộ nghèo mồ côi tại Lào Cai.
Phải đối diện với nguy cơ cái đất khác hiện hữu trên diện rộng là đất học.
Khi các khoản hỗ trợ miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập của Nghị định 49 và Nghị định 74 hết hiệu lực.
Phản ánh của nhóm phóng viên được đăng tải trên tờ Lao động ngày hôm nay.
Trước việc thiếu hụt miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập do Nghị định 49 và Nghị định 74 hết hiệu lực.
Thường trực Ủy hội đồng Nhân dân tỉnh Lào Cai đã có văn bản gửi tới Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Về việc thỏa thuận chưa thu học phí với giáo dục mầm non và phổ thông công lập trên địa bàn tỉnh.
Tuy Ủy ban nhân dân tỉnh có văn bản chỉ thị chưa thu học phí.
Nhưng mức hỗ trợ chi phí học tập 70.000 đồng một tháng một học sinh.
Theo thông tư hướng dẫn hai nghị định 49 và nghị định 74.
Thì tỉnh Lào Cai chưa đưa ra giải pháp nào bù khiến thiếu hụt khoản này.
Để bù đắp khoản chi này, phòng giáo dục và địa huyện phải loay hoay tìm các nguồn xã hội hóa.
Ông Vũ Văn Quý, chuyên viên phòng giáo dục thành phố Lào Cai cho hay.
Từ lúc chuẩn bị đầu năm học tới nay, phòng đã huy động được hơn 100 triệu để hỗ trợ.
Tuy nhiên, số tiền này chẳng thấm vào đâu so với con số 641 học sinh thuộc các cấp.
Ban An toàn giao thông tỉnh chỉ đạo các ban ngành đoàn thể trên cơ sở chức năng nhiệm vụ.
Tập trung thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an toàn giao thông và phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền.
Để mọi người nâng cao nhận thức, ý thức tự giác chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Sau lễ ra quân, lực lượng chức năng đã tổ chức giải tỏa cưỡng chế các hành vi vi phạm hành lang an toàn giao thông.
Hơn 100 đoàn viên thanh niên tình nguyện, các tăng ni tham gia phát tờ rơi tuyên truyền an toàn giao thông.
Và hướng dẫn giao thông tại các chốt giao thông.
Trong tháng an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tăng cường lực lượng.
Phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ, xử lý phương tiện vi phạm trật tự giao thông.
Tập trung phát hiện xử lý nghiêm các lỗi là nguyên nhân gây tai nạn giao thông, kiên quyết áp dụng các biện pháp mạnh như là tạm giữ phương tiện, tước giấy phép lái xe, thông báo vi phạm trật tự an toàn giao thông đến cơ quan.
An xã phường thị trấn nhằm góp phần tạo chuyển biến rõ nét về trật tự an toàn giao thông.
Để kiềm chế làm giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng và ùn tắc giao thông kéo dài.
Tại tỉnh Hậu Giang, Công an huyện Vị Thủy vừa ra quân cao điểm thực hiện kiểm tra xử lý.
Người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ vi phạm chạy quá tốc độ quy định.
Và vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Theo đó, công an huyện Vị Thủy sẽ tập trung.
Tối đa lực lượng phương tiện nhằm kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông với phương pháp cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Khi thực hiện nhiệm vụ đo tốc độ phải hóa trang mật phục, sử dụng phương tiện xe mô tô biển số trắng.
Để tiến hành đo tốc độ cả hai chiều đường và bố trí hai tổ tuần tra kiểm soát công khai.
Để dừng phương tiện vi phạm và kết hợp đo nồng độ cồn trong hơi thở.
Được biết từ đầu năm đến nay trên địa bàn huyện Vị Thủy của tỉnh Hậu Giang.
Đã xảy ra 15 vụ tai nạn và va chạm giao thông, làm chết 6 người và bị thương 13 người.
Ước thiệt hại về tài sản trên 35 triệu đồng, tăng 10 vụ 4 người chết và 7 người bị thương.
So với cùng kỳ của năm trước. Nguyên nhân chủ yếu là người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đi không đúng phần đường, tránh vượt không đúng quy định, điều khiển phương tiện trong hơi thở.
Có nồng độ cồn vượt mức quy định.
Tục thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, Công an thành phố Vĩnh Long vừa kịp thời.
Ngăn chặn một nhóm đối tượng chuẩn bị tổ chức đua xe trái phép trên địa bàn phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Có tất cả 18 đối tượng bị tạm giữ trong vụ này khi đang tụ tập bàn chuyện đua xe. Lên lên ra rồi.
Ở một khách sạn thuộc khóm 1 phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Công an thành phố Vĩnh Long đã tạm giữ một xe ô tô, 10 xe mô tô, trong đó có 5 xe không biển kiểm soát.
Đã được cân chỉnh thành xe đua tốc độ cao.
Qua làm việc, trong số 18 đối tượng trên thì có Trần Thanh Tùng, tên thường gọi là Tùng Bò.
Tuổi, chú ấp Tân Vĩnh Thuận, xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Đối tượng Tùng đã ba lần bị công an thành phố Vĩnh Long xử phạt với hành vi đua xe trái phép.
Và các đối tượng còn lại ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu và Đồng Nai.
Xét thấy các đối tượng trên có các hành vi tổ chức đua xe trái phép nên công an thành phố Vĩnh Long.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Uống rượu bia rồi điều khiển phương tiện là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Trên thực tế đã có không ít trường hợp tử vong cũng vì lý do này.
Tuy nhiên, sau những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, những cái chết thương tâm.
Vẫn chưa thay đổi nhận thức của người điều khiển phương tiện giao thông.
Tăng cường công tác kiểm tra xử lý nồng độ cồn là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Mà lực lượng cảnh sát giao thông đặt ra nhằm kéo giảm tình hình tai nạn giao thông hiện nay.
Ghi nhận công tác này tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi được trong đợt ra quân trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đông Hà.
Tình trạng thanh niên không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
Hay chạy xe lạng lách, đánh võng khi trong người đã có hơi men vẫn diễn ra phổ biến.
Không dừng lại ở đó, một số đối tượng còn tỏ thái độ thách thức.
Hoặc có những hành vi cản trở lực lượng cảnh sát giao thông. Tôi bị phạt nồng độ cồn, hôm nay gặp mấy người bạn cũng có một chút xíu. Vâng, anh có biết là khi uống rượu bia thì không được chạy xe không ạ? Tôi cũng biết nhưng mà do.
Tại chốt kiểm soát này, chưa đầy 20 phút, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đông Hà.
Đã phát hiện và lập biên bản hàng chục trường hợp vi phạm luật giao thông.
Trong số đó, đối tượng vi phạm là thanh thiếu niên chiếm đại đa số.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, trung bình mỗi năm có đến 40% vụ tai nạn.
Và 11% trường hợp tử vong do tai nạn giao thông có liên quan đến rượu bia.
Ngoài việc cướp đi sinh mạng của hàng chục ngàn người, mỗi năm tai nạn giao thông.
Còn gây thiệt hại kinh tế nặng nề và nhiều hệ lụy xấu cho gia đình và xã hội.
Khi mà các đối tượng mà đã sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện phát hiện ra tổ công tác làm từ xa.
Thì thường là có hành vi là quay đầu trở lại và tránh cái việc kiểm tra nồng độ cồn đối với tổ công tác.
Chúng tôi là phối hợp với các ban ngành đoàn thể, đặc biệt là mặt trận và các địa bàn khu dân cư.
Để chúng tôi tuyên truyền luật giao thông đến tầng lớp nhân dân sống trên địa bàn thành phố.
Từ đó góp phần nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Thực trạng này đòi hỏi phải đẩy mạnh giáo dục, nâng cao nhận thức của người điều khiển phương tiện giao thông.
Nhất là tầng lớp thanh thiếu niên.